Chiều nay ngày 8 tháng 1, Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ và Hậu Giang.
Cùng chủ đầu tư dự án BOT Cần Thơ Phụng Hiệp họp tìm giải pháp xử lý tình trạng ùn tắc giao thông.
Tại trạm thu phí những ngày qua. Theo đó, Bộ Giao thông đồng ý miễn giảm phí BOT Cần Thơ Phụng Hiệp.
Ông Đỗ Hoàng Trung, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ cho biết, trong buổi làm việc sáng cùng ngày.
Bộ Giao thông Vận tải đã đồng ý với phương án miễn giảm phí tại trạm BOT Cần Thơ Phụng Hiệp.
Mà Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đề xuất trước đó.
Theo đó, giảm giá 100% cho các phương tiện không kinh doanh ở phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Xã Tân Phú Thạnh, thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Giảm 50% cho xe ô tô từ 10 chỗ trở lên và xe tải trên 1 tấn ở phường Ba Láng, xã Tân Phú Thạnh, thị trấn Cái Tắc.
Đối với các hộ dân, doanh nghiệp có hợp đồng vận chuyển cụ thể, cố định trên 3 tháng.
Có sử dụng quãng đường dưới 5 km tính từ trạm đều được hưởng chính sách miễn giảm.
Đối với 23 phương tiện không đăng ký xe chính chủ thuộc phường Ba Láng, Cần Thơ và 126 xe của Hậu Giang.
Kể cả xe buýt cũng được hưởng chính sách miễn giảm.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật đã giao cho Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chậm nhất đến ngày 20 tháng 1 phải giải quyết xong vụ việc này.